Hai đối tượng Tô Tuấn Khanh, chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu và đối tượng Bùi Thế Vinh, chú tại huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu xác định Khanh và Vinh là tài xế vận chuyển các thùng keo và nước xử lý từ công ty trách nhiệm hữu hạn nhựa cây Trung Bộ.
Tại tỉnh Bình Dương để giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam thuộc khu công nghiệp Trà Là.
Các đối tượng đã móc nối với đối tượng Trần Thị Lý, chú thị xã Hòa Thành, là thủ kho keo công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam.
Để chiếm đoạt số tài sản trên. Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tăng vật tạm giữ là 30 thùng keo và 30 thùng nước xử lý với tổng trọng lượng là 900 kg, tổng giá trị hơn 60 triệu đồng, hai xe ô tô tải.
các đối tượng đã mắc nối với đối tượng trách nhiệm hữu hoạn pohung việt nam thuộc khu công nghiệp trà là